Tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố.
Đã tổ chức triển lãm kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Ngày 20 tháng 8 năm 1888, ngày 20 tháng 8 năm 2018. Triển lãm diễn ra từ ngày 17 tháng 8 đến ngày 24 tháng 8.
Trên các đường Nguyễn Huệ, Đồng Khởi và tại Cung Văn hóa Lao động, ban tổ chức đã trưng bày 270 bức ảnh.
Và một bản trích với các chủ đề Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng, biểu tượng của đại đoàn kết toàn dân tộc, Chủ tịch Tôn Đức Thắng với phong trào công nhân Việt Nam, vân vân.
Đã giới thiệu đến công chúng những hình ảnh tiêu biểu, những thông tin bổ ích, thiết thực về sự nghiệp, cuộc đời và tình bạn.
Tấm gương mẫu mực Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Ông luôn chăm lo, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân vì mục tiêu độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Từ đó góp phần động viên, cổ vũ mọi tầng lớp nhân dân phấn đấu rèn luyện, học tập nhân cách, đạo đức cách mạng của Bác.
Qua đó, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân, đẩy mạnh các phong trào hành động cách mạng.
Trên nền tảng liên minh giữa giai cấp công nhân, nông dân và đội ngũ trí thức.
Góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phồn vinh, văn minh hiện đại.
Xứng đáng với danh hiệu thành phố anh hùng, thành phố đáng sống.